công suất khai thác một trăm linh m ba một năm và thời hạn khai thác là bảy năm tính từ ngày được cấp giới phép
không khó để chúng tôi tiếp cận được bốn đến năm chiếc tàu hút đang làm việc hết công suất

trên những con tàu hút cũng không hề có bất kỳ logo doanh nghiệp hay số hiệu nào của phương tiện
còn tại khu vực xã thái bình tân hà và tân biên
cũng thuộc huyện yên sơn hoạt động khai thác cát diễn ra dầm rộn suốt ngày đêm

trong thời gian đầu tiên bọn tôi ở đây là không cho đến đây làm là nó dẫn xã hội đen về
nó dẫn một xe nó cho một xe xã hội đen về đây nó đi cắt một gia đình ở đây

bây giờ em nói nha cái bờ rượu rác cái sông như thế này thì nó lở vào tận trong cái dãy ngô của nhà em này
Công suất khai thác.

Từ ngày được cấp giấy phép. Không khó để chúng tôi.
Tiếp cận được 4 đến 5 chiếc tàu hút đang làm việc hết công suất. Đặc biệt.

Và Tân Biên cũng thuộc huyện Yên Sơn.
nhưng mà lở đấy là do lũ hay là gì

không dám xảy đèn đỏ hết vào đây nào
Xe.
Xã hội đen ở đây nó đi các gia đình ở đây.

Cát này nó quá là ấy anh, chứ còn chả phải. Ngày xưa thì không bị lở nhiều này đâu, nhưng mà từ ngày tàu cát lên đây nhiều này, xong mỗi lần lũ là nó lại lở xuống. Bây giờ bọn em không dám xuống cái đường bờ sông, nó toàn cứ từng hố từng hố một đấy. Không dám xài đèn đỏ hết ở đây này, còn hút đêm thôi. Hút đêm thì nó cũng tầm mấy giờ nó làm? Không, bình thường nó cứ tầm từ 6, 7, 8 giờ là cứ tầm giờ đấy anh ra cái chỗ này đỏ hết cái chỗ này. Sáng thì tầm 4 giờ 5 giờ. À. Đỏ hết chỗ này. Ở đây dân họ cũng ra họ lém ấy, như là chả được, ném nó vẫn nó chỉ nghỉ được một tí nó lại hút. Thì cứ bảo là nên báo cả xã.
Trong khi đó, làm việc với phóng viên.
Lãnh đạo các xã được phản ánh để xảy ra.
Tình trạng khai thác cát bừa bãi làm sạt lở đất nông nghiệp.
Ảnh hưởng đến đời sống sinh hoạt của người dân.
Thì đều cho rằng thẩm quyền cấp xã không thể xử lý được.
Trong quá trình khai thác của các đơn vị này.
Thì thực tế ra thì cái này thì cũng không thể tránh khỏi là 100% được.
Thì tất nhiên là sẽ có ý kiến nọ ý kiến kia.
Thế nhưng qua cái ý kiến mà các anh cũng trao đổi là người dân có ý kiến là.
Làm thay đổi dòng chảy rồi là làm gây thiệt hại hoa màu.
Của nhân dân trên địa bàn của xã.
Thì trên thực tế đến cái thời điểm này thì.
Cái việc mà khai thác thì thực tế thì ảnh hưởng đến hoa màu cũng như là.
Ảnh hưởng dòng chảy.
Đến thời điểm này thì thật sự là trên địa bàn xã là cũng.
Có một điểm là vừa qua là đơn công dân là cũng có ý kiến.
Là cái việc mà đơn vị là có các cái doanh nghiệp đơn vị là khai thác cát.
Gây ảnh hưởng.
Sạt nở, sạt lún.
Nhưng trên thực tế thì chính quyền địa phương là cũng cùng với công ty rồi là báo cáo là các cấp như cấp huyện.
Cùng phối hợp để tiến hành kiểm tra căn cứ theo nội dung đơn của công dân.
Thì có một cái khu vực là tại khu vực thôn ngành nghề.
Đấy, là có công dân có ý kiến là cái việc mà đề nghị là xem xét cái việc khai thác.
Việc mà quản lý cái cát sỏi trên sông thì như anh em chúng tôi là cực kỳ khó khăn. Thì cái việc phản ánh của người dân ấy thì nó cũng rất.

Như bây giờ cái soi sính của chúng tôi là nó sạt lở rất nhiều.
Nhưng mà không phải là do người ta khai thác ở gần đấy để nó sạt lở.
Mà ngay như sáng nay kỳ họp hội đồng dân chúng tôi là cũng bị chất vấn cái nội dung rất là nhiều.
Là với lý do là người ta khai thác thì người ta khai thác ở bên.
tháng quân ở bên kia
Bên Thắng Quân bên kia. Thế nhưng mà để người ta lại để cho tạo cái dòng chảy ấy.
Đấy, nó lại thế.
Tạo dòng chảy nó mới thúc vào cái soi của chúng tôi.
Thì nó mới lở đất sản xuất của bà con nhân dân.
Thế cho nên là cũng rất là khó cho cái việc là anh em chúng tôi quản lý cái việc này. Là.
Đấy, ngay sáng nay là anh em chúng tôi cũng chịu áp lực nhiều.
Với cái ý kiến của đại biểu nhân dân về.
anh em sản lập

Sản đất sản của nhân dân. Thế thì thông qua đây thì cũng nhờ anh.
và làm thế nào khai thác đảm bảo được cái quy định mà cũng không để ảnh hưởng đến cái đất sản xuất của người dân
Còn trên tuyến sông Lô chảy qua địa bàn phường Tân Hà, thành phố Tuyên Quang.
Tình trạng khai thác cát một cách bừa bãi cũng diễn ra khiến người dân bức xúc.
Đứng trên khu vực cầu Tân Hà quan sát xuống dưới lòng sông Lô.
Như một đại công trường với hàng chục chiếc tàu hút hoạt động ầm ầm rung chuyển cả một khúc sông.
Ngay gần đó là một bến bãi tập kết khổng lồ có sức chứa tới hàng nghìn mét khối.
Từng đoàn xe tải nườm nượp chở cát sỏi để vận chuyển tiêu thụ nhiều nơi.
Tuy nhiên, cũng giống như tại khu vực xã Tân Long, nơi đây cũng không cắm bất kỳ biển báo công khai nào về dự án.
Trên các con tàu cũng không hề có số hiệu hay biển hiệu để có thể nhận biết đây là doanh nghiệp đã được cấp phép khai thác khoáng sản.
Một số người dân địa phương cho biết do các điểm cấp phép khai thác cát sỏi trên sông Lô nằm ở giáp ranh giữa các địa phương.
Nên các đối tượng khai thác cát sỏi trái phép thường lợi dụng sự mập mờ chỉ giới.
Có thời điểm, các cơ quan chức năng tăng cường tuần tra kiểm soát.
Cát tặc sẽ liên tục thay đổi chiến thuật hoạt động để đối phó.
Khi bị kiểm tra gắt gao ban ngày, các đối tượng sẽ chuyển khai thác ban đêm.
Ngày tập kết, nghỉ ven bờ, trạng thái như không hoạt động hoặc sẽ chuyển sang trạng thái hút cát chuyển từ tàu lên bờ.
Và vai trò như một địa điểm tập kết trung chuyển cát.
Đưa những thông tin, hình ảnh phóng viên ghi nhận được về hiện trạng khai thác cát sỏi trên sông Lô.
Đại diện Sở Tài nguyên và Môi trường tỉnh Tuyên Quang đều cho rằng.
Hiện tượng khai thác vượt chỉ giới cấp phép mỏ hay khai thác trộm.
Thì những năm trước đây có diễn ra.
Tuy nhiên gần đây, dưới sự chỉ đạo của Ủy ban nhân dân tỉnh thì tình trạng này hầu như đã không còn.

Số tức là một là khu vực cấp tiến.
Sơn Dương, rồi ở chỗ Thái Long thuộc thành.
Xem xét thì trong quá trình thực hiện thì về cái việc người dân phản ánh.